Tại Hà Nội, Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá, Bộ Y tế đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá 31 tháng 5.
Hoạt động này cũng nhằm hưởng ứng tuần lễ quốc gia không thuốc lá từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 5 năm 2019 với chủ đề Thuốc lá và các bệnh về phổi.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, sử dụng thuốc lá có nguyên nhân chính gây ra các bệnh về phổi, điển hình là ung thư phổi và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính. 90.
Trong số hơn 600.000 người mắc ung thư phổi hàng năm trên thế giới là những người hút thuốc lá.
Hút thuốc thụ động hay chủ động đều gây ra những hậu quả hết sức khôn lường.
Ước tính mỗi năm có tới 165.000 trẻ em chết trước 5 tuổi do nhiễm trùng đường hô hấp dưới vì hút thuốc lá thụ động gây ra.
Thuốc lá là nguyên nhân hàng đầu gây nên bệnh ung thư, trong đó ung thư phổi, các bệnh về phổi, bệnh về tim mạch, các bệnh về tiểu đường.
Tăng huyết áp, xơ vữa động mạch, đột quỵ, rồi kể cả làm giảm đến sức khỏe, ảnh hưởng đến bà mẹ, trẻ em.
Ngày Thế giới không thuốc lá năm nay, Tổ chức Y tế Thế giới lựa chọn chủ đề thuốc lá và các bệnh về phổi.
Thông qua chủ đề này, Tổ chức Y tế Thế giới muốn thông tin tới cộng đồng hậu quả của việc sử dụng thuốc lá với lá phổi và sức khỏe con người.
Thời gian qua, các hoạt động phòng chống tác hại của thuốc lá đang được triển khai rộng khắp trên cả nước.
Thế nhưng mỗi chúng ta cũng phải là một nhân tố kêu gọi và tham gia loại bỏ khói thuốc lá để xây dựng một môi trường khỏe mạnh hơn.
Một số biện pháp đã đạt được hiệu quả tại các quốc gia để giảm tỷ lệ người hút thuốc, đó là tăng thuế thuốc lá, tăng cường thực hiện môi trường không khói thuốc.
Việt Nam nên tăng cường việc thanh kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm và tăng cường nâng cao nhận thức người dân.
Đưa thông điệp đến cho mọi người, chúng ta phải bảo vệ môi trường.
Cuộc sống của chính bản thân mình và cho người thân của mình và cho cộng đồng. Trong công tác này, chúng ta cần phải làm mạnh hơn nữa, làm liên tục hơn nữa.
Và tất cả mọi cộng đồng xã hội, mọi người đều phải quan tâm và coi đấy là trách nhiệm của mình.
Không hút thuốc lá ngay từ bây giờ, chung tay xây dựng một cuộc sống không khói thuốc, không chỉ bảo vệ sức khỏe cho bản thân mình mà còn cho gia đình và cho cộng đồng.